Ngày 20 tháng 8, sau bão số 4, do nước từ thượng nguồn đổ về, mực nước sông Lam dâng cao đã làm ngập sâu 110 nhà dân ở khối 1 thị trấn Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Các hộ dân đã phải dùng thuyền để đi lại và vận chuyển đồ đến nhà người thân, những nơi không bị ngập.
Ngập lụt có thể khiến hàng trăm hecta lúa đang vào giai đoạn trổ bông có nguy cơ mất trắng trên tổng diện tích hơn 7.600 hecta lúa của toàn huyện Đô Lương.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân huyện Đô Lương đã bố trí lực lượng hỗ trợ nhân dân sơ tán người và tài sản đến nơi an toàn.
Cũng trong sáng ngày 20 tháng 8, học sinh các bậc mầm non, tiểu học và trung học cơ sở ở Nghệ An sẽ tựu trường để chuẩn bị khai giảng năm học mới.
Tuy nhiên, do nhiều điểm trường bị thiệt hại nặng do mưa lũ gây ra nên hàng ngàn học sinh thuộc các huyện Kỳ Sơn, Tương Dương và Con Cuông vẫn chưa thể tựu trường.
Để khắc phục thiệt hại do mưa lũ như hiện nay, cần sự vào cuộc giúp đỡ của ngành giáo dục.